Quý vị và các bạn thân mến, dẫu biết rằng có bệnh thì vái tứ phương.
Tuy nhiên, tất cả đều cần phải dựa trên những cơ sở khoa học đã được nghiên cứu kiểm nghiệm.
Khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp thì cũng giống như những căn bệnh trước đây.
Hàng loạt cách thức bài thuốc để điều trị COVID-19 thiếu cơ sở khoa học.
Đã được lan truyền mạnh trên mạng xã hội.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân không nên làm theo các hướng dẫn này.
Vì không xuất phát từ thực tế cơ sở bệnh lý và không thể kiểm chứng về tính hiệu quả.
Mở đầu mục điểm báo ngày hôm nay là bài viết có trên báo Lao động với nhan đề.
Trị COVID-19 theo phác đồ trên mạng, cẩn thận tiền mất tật mang.
Bài viết đề cập đến một số bài thuốc, phác đồ điều trị bệnh chưa hề được kiểm chứng.
Hay xác định tính hiệu quả bởi cơ quan chức năng.
Ví dụ như là tài khoản mạng xã hội của một nữ diễn viên tên là PT.
Đăng tải thông tin có thể chữa được COVID-19 bằng run đất.
Thông tin trên fanpage với hơn 2,2 triệu lượt theo dõi của diễn viên này bỗng dưng được chia sẻ một cách.
Cảnh báo về những bài thuốc trôi nổi trên mạng, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhấn mạnh.
Người dân cần hết sức cẩn trọng.
Thay vì làm theo các bài thuốc trôi nổi chưa được kiểm chứng.
Người dân hãy tuân thủ và thực hiện theo các hướng dẫn đã được ngành y tế công bố.
Cũng liên quan đến việc khám chữa bệnh trong thời điểm dịch COVID-19 căng thẳng.
Sở Y tế tp hcm.
Vừa có văn bản phân công triển khai thực hiện gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho f.
Và công tác cấp cứu điều trị tại các bệnh viện tầng 2.
Thành phố sẽ xử lý nghiêm cơ sở khám chữa bệnh lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Cụ thể, một số hành vi sẽ bị xử lý nghiêm là lợi dụng dịch bệnh để quảng cáo.
Và thu phí trái quy định.
Bài viết cũng đưa thông tin về việc thanh tra Sở Y tế sẽ sử dụng bảng điều khiển.
Tình hình thu dung điều.

Động hỗ trợ điều phối chuyển viện các trường hợp f.
Tại các cơ sở cách ly tập trung f khi các cơ sở quá tải, tiếp tục điều phối vận chuyển.
Các trường hợp cấp cứu cần chuyển viện giữa các bệnh viện thuộc tầng 2 và lên tầng 3.
Đồng thời chuyển người bệnh ổn định từ các bệnh viện tầng trên xuống các bệnh viện tầng dưới.
Đảm bảo tiếp nhận người bệnh cần hồi sức cấp cứu. Với lời dụ dỗ đầu tư sẽ thu lời hàng ngày, thời gian qua rất nhiều người dân.

Tác giả bài viết đã phân tích sâu về thủ đoạn của các đối tượng dùng các ứng dụng hay còn gọi là app.
Để lừa đảo mạo danh đầu tư vaccine covid mười chín hoặc thiết bị y tế như khẩu trang, kính bảo hộ.
Nhấn mạnh rằng trang web hay app này hoàn toàn không rõ nguồn gốc, không có bản quyền công ty bảo hộ.
Việc trao đổi thông tin với người hỗ trợ cũng như các thành viên khác được thực hiện qua nhóm chat.
Trên Zalo, Telegram hoặc các ứng dụng mạng xã hội khác.
Và thực tế thì đã có nhiều người bị lừa hàng chục triệu đồng.
Khi áp sập không thể rút lại tiền.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các đối tượng xoáy nhiều vào các thủ đoạn liên quan.
Như tạo các website bán hàng trực tuyến và tự y tế.
Ngoài ra còn có thủ đoạn sử dụng mạng xã hội và các diễn đàn trực tuyến để quảng bá dịch vụ tiêm vaccine.
Bán các sản phẩm có khả năng phòng ngừa virus.
Thậm chí là giả danh nhân viên bệnh viện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa cho biết Bộ Y tế đã có quyết định xuất cấp 30.000 lọ thuốc Remdesivir.
Cho các tỉnh phía Nam đang điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Trong đó thì thành phố được cấp nhiều nhất là với 13.000 lọ.
Trước đó ngày 8 tháng 8, lô thuốc Remdesivir đầu tiên gồm 10.000 lọ cũng được đưa vào điều trị bệnh nhân COVID-19.
Thuốc Remdesivir được khuyến cáo sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 nặng, có SPO2 từ 94% trở xuống.
Bệnh nhân thở máy điều trị ECMO.
Tiêm phổi nhân tạo, bệnh nhân còn oxy.
Remdesivir là thuốc kháng virus được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ phê duyệt khẩn cấp.
Để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân nhiễm diễn tiến nặng.
Remdesivir đã được 50 quốc gia như Mỹ, EU, Úc, Nhật Bản, Singapore, Ấn Độ đưa vào phác đồ điều trị từ tháng 5 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có công văn về việc bổ sung oxy tại các bệnh viện trên địa bàn.
Để phục vụ điều trị bệnh nhân Covid 19.
Theo đó, thì thành phố đặt mua hơn 100 tấn oxy lỏng để sẵn sàng cung cấp cho bệnh nhân Covid-19.
Thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp.
Đầu tư tăng cường lắp đặt hệ thống oxy cho các giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đảm bảo quy mô 15 giường có gọng thở oxy trước ngày 23 tháng 8.
Bang cũng cần tăng cường và rà soát camera để kiểm tra giám sát giường bệnh.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Xây dựng phối hợp với Sở Y tế, Sở Tài chính.
Làm việc với các đơn vị cung cấp oxy.
Mục tiêu là thống nhất cam kết thực hiện hợp đồng cung cấp oxy cho các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Không để tình trạng thiếu oxy do không cung ứng kịp thời theo yêu cầu điều trị.
Trường hợp không thực hiện đúng cam kết phải có biện pháp xử lý.
Đồng hành cùng người dân trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực luôn là chỗ dựa khi dân khó, khi dân cần.
Đối với công tác phòng chống dịch, bất kỳ ở đâu xuất hiện điểm nóng COVID-19.
Các chiến sĩ cảnh sát khu vực sẽ là người đầu tiên có mặt cùng lực lượng tuyến đầu.
Tham gia truy vết dịch tễ liên tục 24 trên 24 giờ.
Làm việc với cường độ cao, không một phút giây ngơi nghỉ.
Hãy cùng theo chân lực lượng cảnh sát khu vực để hiểu thêm về một ngày làm việc.
Của các chiến sĩ áo xanh ấy trong phóng sự ngay sau đây.
5 giờ 30 phút, vừa trở về từ chốt kiểm soát dịch ở khu dân cư.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực này lại hăng hái tham gia một nhiệm vụ đặc biệt.
Đó là quyên góp rau củ quả, chia sẻ cho người dân khó khăn trong vùng cách ly y tế.
Một ngày làm việc mới của các chiến sĩ cảnh sát khu vực bắt đầu bằng những việc làm ý nghĩa như vậy.

Giờ 30 phút, sau 2 tiếng đồng hồ tất bật chia đầy đủ từng phần rau củ quả, những suất quà đầu tiên đã được trao đến tận tay người dân. Vợ chồng với bên hộ gia đình nhận được món quà này là rất vui mừng. Sau.
Khi hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân.
Các chiến sĩ cảnh sát khu vực lại tiếp tục với công việc trực chốt.
Kiểm soát người và phương tiện trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách toàn xã hội.

Thời là đối với thời tiết nắng nóng.

Thì lực lượng công an cũng.

Giờ tối, khi nhận được thông tin có ca F0 ngoài cộng đồng.
Cảnh sát khu vực lại lên đường phối hợp truy vết ngay trong đêm.
Họ đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát từng trường hợp. Với công tác truy vết, họ phải tiếp xúc với rất nhiều người, đối mặt với nguy cơ.
Lây nhiễm và cả khó khăn từ ý thức chấp hành của người dân. Đối với những trường hợp cứng đầu, ngoan cố, không chịu khai báo.
Chúng tôi đầu tiên thực hiện biện pháp là tuyên truyền vận động để người dân khai báo trung thực.
Đối với những trường hợp mà vẫn không chịu khai báo trung thực.
Chúng tôi sẽ có những biện pháp xử lý nghiêm để họ nhận thấy được sự nguy hiểm.
Và chấp hành đúng theo cái quy định của pháp luật.
Đêm, những cơn mưa bất chợt như dần nặng hạt thêm.
Nhưng không ngăn được ý chí, tinh thần làm việc của chiến sĩ công an nhân dân.
Họ vẫn miệt mài truy vết nhanh nhất có thể.
Về khuya, khi người người nhà nhà đã chìm sâu trong giấc ngủ.
Thì các anh lại tiếp tục nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Một ngày, công việc cứ thế được tiếp nối.
Dẫu khó khăn, vất vả, với các anh được phụng sự, được hy sinh vì nhân dân.
Là niềm vui, niềm hạnh phúc.
Của riêng mình.